Thưa quý vị, thưa các bạn, là một trong những địa phương có diện tích chè lớn nhất cả nước.
Trong những năm qua, nhờ cơ chế chính sách đầu tư tại các huyện thành phố trong tỉnh Tuyên Quang.
Đã tập trung quy hoạch các vùng sản xuất chuyên canh loại cây công nghiệp này.
Tạo nên vùng sản xuất hàng hóa và gắn kết với nhu cầu chế biến sản phẩm của các doanh nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, vấn đề bao tiêu sản phẩm cũng còn nhiều hạn chế, gây khó khăn cho cả ngành chè của tỉnh Tuyên Quang.
Do đó, việc liên doanh liên kết giữa bốn nhà đã đặt ra hướng đi mới cho cây chè ở Tuyên Quang.
Trong chuyên mục trang địa phương của truyền hình nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Hướng đi mới cho cây chè ở Tuyên Quang.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện. Tuyên Quang là một trong những tỉnh có diện tích chè lớn nhất cả nước. Do điều kiện thổ nhưỡng và tiềm năng lợi thế, cơ cấu lao động nông thôn, nên tỉnh đã xác định cây chè là cây trồng chủ lực trong.
Cơ cấu kinh tế và là cây làm giàu cho hàng nghìn hộ gia đình trên địa bàn. Trong những năm qua, nhờ cơ chế chính sách đầu tư, tại các huyện thành phố trong tỉnh cũng đã tập trung quy hoạch các vùng sản xuất chuyên canh loại cây công nghiệp này.
Tạo nên vùng hàng hóa và gắn kết với nhu cầu chế biến sản phẩm của các doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Với gần 9.000 ha chè, mỗi năm Tuyên Quang có được sản lượng đạt trên 60.000 tấn sản phẩm chè búp tươi.
Đáp ứng nhu cầu chế biến, xuất khẩu của hàng chục đơn vị doanh nghiệp tham gia sản xuất.
Xuất khẩu sản phẩm trên thị trường nội địa và quốc tế.
Góp phần đưa cây chè đóng góp vào sự tăng trưởng kinh tế và tái cấu trúc ngành nông nghiệp của tỉnh.
Theo hướng nâng cao giá trị và phát triển bền vững.
Nhìn lại bức tranh của ngành chè tỉnh cho thấy thì cây chè đã được đưa vào trồng từ hàng chục năm nay.
Với cơ cấu giống chủ yếu là chè hạt trung du, năng suất sản lượng thấp.
Chất lượng sản phẩm thì còn hạn chế, dẫn đến giá trị mà cây chè mang lại cho người nông dân không cao.
Vấn đề bao tiêu sản phẩm.
Cũng còn nhiều hạn chế. Các đơn vị sản xuất chưa chú trọng đến xây dựng thương hiệu nhãn hiệu.
Và sản phẩm chè làm ra thì không đủ sức cạnh tranh với các sản phẩm chè cùng loại trong cả nước.
Nhưng vấn đề này thì đã gây khó khăn cho cả ngành chè của tỉnh.
Nông dân đã không còn mặn mà với cây trồng mà mình đã từng gắn bó.
Khi mà giá trị thực tế từ loại cây công nghiệp này không đủ sức để níu giữ người trồng chè.
Yên tâm gắn bó và mở rộng diện tích.
Do đó mà việc liên doanh liên kết giữa bốn nhà đã đặt cho hướng đi mới của cây chè ở Tuyên Quang những vấn đề cấp thiết.
Qua thực tế cho thấy, với một vùng nguyên liệu lớn trải dài ở tất cả các huyện thành phố.
Thì vấn đề đầu ra cho sản phẩm chè luôn được tỉnh Tuyên Quang đặt ra.
Nhất là trong xu thế hội nhập và cạnh tranh trên thị trường như hiện nay.
Để tìm đầu ra cho sản phẩm chè ở Tuyên Quang, tỉnh đã xác định.
Trước tiên là phải tập trung thay đổi phương thức sản xuất, thay đổi cơ cấu giống.
Gắn kết được người nông dân trồng chè với các nhà khoa học, các doanh nghiệp tham gia chế biến, xuất khẩu sản phẩm.
Từ cơ chế chính sách, tỉnh đã dành nguồn lực đầu tư hỗ trợ nông dân cải tạo, thay thế.
Và trồng mới những diện tích chè già cỗi, chè hạt trung du để chuyển sang các giống chè có năng suất, chất lượng vượt trội.
Trong khoảng 5 năm trở lại đây.
Hàng trăm hecta chè kém hiệu quả đã được chuyển đổi sang giống chè PH1, chè Lai 2 cùng một số giống chè đặc sản khác.
Chính nhờ việc chuyển đổi cơ cấu giống chè như thế này nên năng suất, sản lượng chè búp tươi đã tăng lên từ 2 đến 3 lần so với giống chè truyền thống như trước kia.
Từ đó tạo cú hích quan trọng để người nông dân có thể làm giàu được từ loại cây trồng này.
Từ năm 2000.
Gia đình trồng 2 ha vào màu đồi.
Hiện nay là sau gần 3 năm là đang xây dựng kiến thiết.
Thì đến giờ phút này chè chúng tôi đã phát triển thế này và trước mắt là hiện nay là chúng tôi đã bắt đầu có sản phẩm để thu.
Về cái giá trị của cái cây chè đặc sản này thì về năng suất thì nó không cao như các loại chè lai.
Nhưng về cái giá trị kinh tế thì nó cao hơn rất là nhiều so với lại các giống chè kia.
Hiện nay là tôi bán nguyên liệu là từ 20 đến 25 nghìn một cân chè tươi.
Một trong những ưu tiên để sản phẩm chè ở Tuyên Quang có chỗ đứng trên thị trường xuất khẩu.
Là vấn đề cấu trúc lại mô hình sản xuất của các doanh nghiệp.
Toàn tỉnh hiện có 25 doanh nghiệp đang trực tiếp tham gia sản xuất chế biến chè.
Với tổng công suất gần 500 tấn chè búp tươi mỗi ngày.
So với nhu cầu thực tế thì vấn đề bao tiêu sản phẩm cho cả vùng nguyên liệu của tỉnh.
Cũng còn có những khó khăn cần được tháo gỡ.
Về trước mắt cũng như lâu dài.
Trên cơ sở căn cứ vào tình hình thực tế, tỉnh cũng đã có những chỉ đạo hướng dẫn.
Và tạo điều kiện để các doanh nghiệp tham gia chế biến chè, mở rộng quy mô hoạt động.
Đầu tư lắp đặt và hiện đại hóa dây chuyền, nâng công suất chế biến.
Để bao tiêu được nhiều hơn nguyên liệu cho người dân.
Xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn là địa phương có diện tích chè nguyên liệu lớn nhất của cả tỉnh Tuyên Quang.
Với gần 700 ha chè.
Trong đó hầu hết là diện tích chè đang trong chu kỳ kinh doanh.
Mỗi năm cũng mang lại 10.000 tấn sản phẩm chè búp tươi, doanh thu đạt 50 tỷ đồng.
Điều này cho thấy sức hút từ cây chè và giá trị thực tế mà loại cây trồng này mang lại.
Cho hàng nghìn hộ gia đình nông dân trong cơ cấu kinh tế nông nghiệp của xã.
Để hình thành vùng sản xuất chuyên canh, nâng cao chất lượng, sản lượng của cả vùng chè nguyên liệu.
Bên cạnh việc đầu tư chăm sóc.
Theo quy trình kỹ thuật. Xã cũng đã khuyến khích và tạo điều kiện giúp nông dân.
Chuyển đổi diện tích chè già cỗi, kém hiệu quả để trồng những giống chè mới.
Có những ưu điểm vượt trội về năng suất, chất lượng và hiệu quả kinh tế.
Xã cũng chú trọng khâu liên doanh liên kết trong vấn đề bao tiêu nguyên liệu giữa nông dân.
Với các đơn vị chế biến, nên cây chè đã và đang thực sự mang lại niềm vui.
Và nguồn thu nhập cao cho hàng nghìn hộ nông dân.
Xã cũng đã chú trọng khuyến khích bà con nông dân là mở rộng cái sự liên doanh liên kết với nhà sản xuất. Cái thứ hai.
Tạo điều kiện cho các cơ sở, các doanh nghiệp chế biến vào thu mua cái chè búp tươi cho nhân dân.
Thứ ba là khuyến khích bà con nông dân là phải sản xuất thâm canh chè bằng cái công nghệ sạch.
Để làm sao là có cái sản phẩm chè đầu ra là ổn định, đáp ứng được cái yêu cầu của nhà chế biến.
Những thăng trầm trong một thời điểm nhất định đã vượt qua.
Để sức sống cho toàn bộ.
Vùng chè nguyên liệu của tỉnh Tuyên Quang có thêm những tín hiệu khả quan.
Từ hàng chục năm nay, cây chè không chỉ là cây xóa nghèo mà còn khẳng định là cây làm giàu cho nhiều hộ nông dân.
Nhất là đối với những nông dân tại các xã nằm trong vùng quy hoạch trọng điểm về cây chè của tỉnh.
Trên những diện tích đất màu đồi cằn cỗi, khi mà các loại cây nông nghiệp trồng trên đất này kém hiệu quả.
Thì cây chè vẫn có được những ưu thế vượt trội về khả năng thích nghi với môi trường, điều kiện sống.
Do vậy, việc lựa chọn cây chè đưa vào trồng thay thế là giải pháp quan trọng được các hộ nông dân thực hiện thành công.
Nhờ các yếu tố về nguồn giống kết hợp đầu tư thâm canh.
Dẫu còn có những khó khăn cần khắc phục, song nhìn từ thực tế của ngành chè ở Tuyên Quang trong thời gian vừa qua.
Có thể nhận ra tiềm năng và thế mạnh trong mục tiêu phát triển kinh tế nông nghiệp cho hàng nghìn hộ gia đình sinh sống tại các vùng chè nguyên liệu.
Về thực hiện cái chương trình cho cây chè thì thông qua chương trình khuyến công. Chương trình khuyến công tuy là chỉ là chương trình để việc hỗ trợ nhưng đã góp phần vào cái việc mà hỗ trợ máy móc thiết bị cũng như các cái máy hút chân không, các cái tạo cho các cơ sở sản xuất để nâng cao cái thương hiệu và cũng khẳng định cái sản phẩm chè.
Tuyên Quang. Trở lại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, một xã hiện đang coi cây chè là cây chủ lực trong phát triển kinh tế xã hội.
Cấu trúc lại mô hình trong sản xuất nông nghiệp.
Các dự án đầu tư cho cây chè ở đây đã phát huy được hiệu quả rõ rệt.
Diện tích 2 ha chè này được gia đình ông Hoàng Việt Cương ở thôn Ngòi, xã Mỹ Bằng đưa giống chè đặc sản Bát Tiên vào trồng từ năm 2000.
Cây hợp đất lại được đầu tư chăm sóc, thu hoạch và chế biến sản phẩm theo hướng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nên giá trị cây chè đã tăng lên đáng kể so với cơ cấu giống chè truyền thống khác ở địa phương.
đặc biệt năm hai nghìn mười bảy
Diện tích chè này của gia đình ông đã được huyện Yên Sơn hỗ trợ đầu tư xây dựng hệ thống tưới văng tự động.
Nên đã giảm chi phí đầu tư chăm sóc.
Năng suất chè đã tăng lên đáng kể.
Sản phẩm làm ra đã được thị trường tiêu thụ trong nước biết đến.
Nên đã giúp gia đình ông làm giàu từ loại cây trồng này. Năng suất của cây chè thì nó cũng khá là ổn định. Nhất là bây giờ đưa công nghệ tưới tự động này vào thì tôi cảm thấy rất là yên tâm, bởi vì là cái thời tiết khí hậu bây giờ nó khắc nghiệt, nó không như xưa nữa. Nhưng chỉ có điều là bây giờ chúng tôi là rất băn khoăn ở cái khâu tiêu thụ sản phẩm.
Để có được sản phẩm chè an toàn khi cung cấp ra ngoài thị trường.
Việc kiểm tra, theo dõi và nâng cao ý thức của người dân trong quy trình sản xuất chè trên địa bàn xã cũng luôn được quan tâm đặc biệt.
Cùng với việc xây dựng những mô hình sản xuất theo hộ gia đình và các tổ hợp tác xã.
Tỉnh Tuyên Quang còn tạo điều kiện giúp các doanh nghiệp, các cơ sở chế biến sản phẩm chè.
Xây dựng thương hiệu và quảng bá sản phẩm trên thị trường.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh đã có hàng nghìn hộ nông dân tham gia vào chuỗi sản xuất chè an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Theo đánh giá, những diện tích chè sản xuất an toàn theo VietGAP đều có được chất lượng vượt trội.
Với giá thành bán ra thị trường cao hơn so với những hộ chưa thực hiện theo VietGAP khoảng 30% giá trị.
Được người tiêu dùng đánh giá cao về mẫu mã và chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh đó, việc hướng nông dân tham gia trồng chè.
Chuyển đổi phương thức sản xuất theo hướng.
An toàn vệ sinh thực phẩm đã nhận được sự đồng thuận trong bà con nông dân.
Nhất là khâu thu hoạch và chế biến sản phẩm.
Do đó, vấn đề là tạo ra nếp nghĩ, cách làm mới.
Gắn được với thị trường và giá trị thực tế mà cây chè mang lại cho bà con nông dân.
Là một chủ trương đúng đắn của tỉnh Tuyên Quang trong công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Năm 2013 thì tổ hợp tác chúng tôi được.
Tham gia các lớp tập huấn.
Bà con đã biết đến những cái quy trình về chăm sóc, thu hái rồi thì phân bón.
Cũng như là các cái vấn đề thu hái bảo quản sản phẩm.
Từ đó mà năng suất chất lượng đã nâng lên.
Và hiện nay là chúng tôi đã giới thiệu được cái sản phẩm chè đi khắp trong các miền mọi miền trong nước rồi.
Từ thực tế trong khâu liên kết giữa nông dân với nhà nước và doanh nghiệp trong thời gian qua.
Thì đã có tác động tích cực đến lĩnh vực sản xuất.
Kinh doanh sản phẩm chè ở tỉnh Tuyên Quang.
Tuy có những khó khăn do quy mô sản xuất của các doanh nghiệp còn nhỏ lẻ.
Song nhờ việc đẩy mạnh tái cấu trúc ngành chè của tỉnh.
Và sự nỗ lực nhằm nâng cao chất lượng và thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Nên cây chè ở Tuyên Quang đã nâng cao được giá trị.
Nhiều mặt hàng chè đen, chè xanh được sản xuất trong tỉnh.
Đã bắt đầu thâm nhập sâu vào chuỗi cung ứng tại nội địa.
Và cả những thị trường khó tính nhất của thế giới.
Để ngành chè của Tuyên Quang có những bước đi phù hợp và vững chắc.
Tỉnh cũng đặt ra mục tiêu gắn kết chặt chẽ giữa sản xuất với chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Phát triển các vùng sản xuất trong tỉnh và mở rộng liên kết vùng trong khu vực.
Để cung cấp nguyên liệu cho công nghiệp chế biến nông lâm thủy sản.
Và thu hút đầu tư xây dựng các nhà máy chế biến nguyên liệu.
Tuân thủ nguyên tắc và yêu cầu của thị trường.
Đảm bảo hài hòa hai mục đích là tăng giá trị gia tăng.
và phát triển bền vững của ngành chè trong tỉnh.
Đẩy mạnh áp dụng thực hành sản xuất các mô hình theo tiêu chuẩn VietGAP.
Sản xuất hữu cơ, nông nghiệp công nghệ cao.
Ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật và hệ thống quản lý chất lượng.
Theo tiêu chuẩn ISO, HACCP trong sản xuất chế biến.
Để tăng hiệu quả sản xuất, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nâng cao sức cạnh tranh trên thị trường.